Quảng Ninh là tỉnh có kho di sản văn hóa lớn, phong phú, đa dạng, đặc sắc với hơn 600 di sản văn hóa vật thể như đình, chùa, đền, miếu, danh lam thắng cảnh, di sản, kỳ quan thiên nhiên thế giới và gần 3.000 hồ sơ di sản văn hóa phi vật thể là những phong tục tập quán, trò chơi dân gian, lễ hội của hơn 20 dân tộc.
Tỉnh Quảng Ninh xác định việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa các dân tộc thiểu số là một vấn đề cần thiết và cấp bách, đặc biệt trong xu thế hội nhập quốc tế đang diễn ra ngày càng mạnh mẽ.
Qua đó, không chỉ góp phần gìn giữ văn hóa, bản sắc dân tộc mà còn tạo động lực phát triển toàn diện, rút ngắn khoảng cách, chênh lệch mức sống giữa vùng dân tộc thiểu số với các vùng miền khác của tỉnh.
nhận thức rõ được tầm quan trọng đó tỉnh quảng ninh đã chỉ đạo ngành văn hóa
Tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo ngành văn hóa và các địa phương tích cực triển khai các dự án, đề án về nghiên cứu, phục dựng, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó có xây dựng đề án bảo tồn và phát huy giá trị một số làng dân tộc thiểu số gắn với phát triển du lịch cộng đồng giai đoạn 2021-2025, tầm nhìn đến năm 2030. Thời gian qua, ngoài phát triển du lịch biển, đảo, tỉnh Quảng Ninh đẩy mạnh phát triển du lịch cộng đồng ở các địa phương, đặc biệt là các tỉnh miền núi nhằm.
thời gian qua ngoài phát triển du lịch cộng đồng tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi

trong đó có xây dựng đề án bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa vùng đồng bào dân tộc thiểu số gắn với phát triển du lịch cộng đồng
trong đó có xây dựng đề án bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa vùng đồng giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi
trong đó có xây dựng đề án bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa vùng đồng bào dân tộc thiểu số gắn với phát triển du lịch cộng đồng